Ngày 23 tháng 6, Ban giám khảo Lễ hội Pháo hoa Quốc tế Đà Nẵng 2019 đã công bố hai đội pháo hoa sẽ tranh ngôi vô địch trong đêm chung kết là đội Anh và đội Phần Lan.
Để có tên trong đêm chung kết, đội Anh đã kể câu chuyện về các dòng sông trên thế giới bằng hơn 8.000 quả pháo kết hợp với các nhạc phẩm nổi tiếng về các dòng sông, trong đó có tới 700 quả pháo nước.
Trước đó, đội Phần Lan đã thực sự gây bất ngờ với màn trình diễn pháo hoa hoành tráng với công nghệ độc đáo và sự hòa quyện nhịp nhàng của âm nhạc, tạo nên một bản hòa ca tuyệt vời về tình yêu bằng âm nhạc và pháo hoa trên bầu trời Đà Nẵng.
Đêm chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 7 tới.